Thông tư số 67 của Bộ Công an trong đó có quy định người dân có quyền giám sát lực lượng chức năng thực thi nhiệm vụ bằng ghi âm ghi hình đã chính thức có hiệu lực.
Và kể từ khi được triển khai, có không ít người dân cho rằng lực lượng chức năng đang ngày càng minh bạch về thông tin tới người dân.
Đây là một buổi tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông số 14 công an thành phố Hà Nội.
Điều dễ nhận thấy là hoạt động xử lý vi phạm được một số người dân ghi hình lại.
Tôi đánh giá đây là một quy định rất là tốt, giúp cho lực lượng công an công khai và minh bạch khi xử lý vi phạm.
Theo tôi là giám sát mình là người dân, vì lực lượng chức năng làm việc thì mình cũng phải nên giám sát vì có giới hạn mức độ thôi.
Theo thông tư 67 của Bộ Công an, người dân sẽ có 5 hình thức giám sát đối với lực lượng công an nhân dân trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có quy định là người dân có quyền ghi âm, ghi hình hoặc quan sát trực tiếp lực lượng chức năng làm nhiệm vụ. Việc là người dân được phép ghi hình, quay phim lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên thì căn cứ vào thông tư thì khi mà người dân ghi hình thì phải đảm bảo là không ảnh hưởng đến cái việc mà lực lượng chức năng khi đi làm nhiệm vụ.
Việc triển khai thực hiện thông tư nhằm bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức và cá nhân, phát huy quyền làm chủ của nhân dân trong hoạt động bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cũng khẳng định sẽ xử lý nghiêm tình trạng vi phạm của lực lượng chức năng.
Nếu phát hiện vi phạm có căn cứ.
Thông tư 67 được đánh giá là một trong những quy định giúp ngăn chặn hiện tượng tiêu cực của lực lượng công an nhân dân khi thực hiện công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trong đó có cảnh sát giao thông.
Tuy nhiên, về phía người dân cũng phải chịu trách nhiệm về thông tin giám sát của mình.
Bảo đảm trung thực, khách quan, chịu trách nhiệm về việc phát tán thông tin theo quy định của pháp luật.